Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Dương Tuấn Anh.
Sinh năm 1992, trú tại xã Minh Đức, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9 tại khu vực xóm Khuổi Hân, xã Ngũ Lão, đối tượng Dương Tuấn Anh dùng dao nhọn uy hiếp cướp tài sản.
Của chị Đàm Thị Liên, trú tại thị trấn Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng.
Do tính chất mức độ nguy hiểm, công an huyện Hòa An đã lập chuyên án phối hợp với công an thị xã Phổ Yên, công an huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên để truy tìm đối tượng.
Cho đến ngày bảy tháng 10, tổ công tác đã bắt giữ được đối tượng tại trạm kiểm dịch động vật thuộc địa phận xã Đức Xuân, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Thu giữ một xe máy và một con dao là tăng vật gây án.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài ra trước đó vào ngày 27 tháng 9, đối tượng Dương Tuấn Anh cũng đã thực hiện trót lọt một vụ cướp tài sản và tiền của người phụ nữ đi đường.
Tại địa bàn xã Lương Can, huyện Thông Nông.
Một vụ mất trộm gần 200 lượng vàng xảy ra tại phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên.
Và hiện công an tỉnh Bình Dương đang khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ trộm.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay, bà Nguyễn Thị Lê Trang.
Là chủ cửa hàng vàng Hoàng An tại khu phố Khánh Lợi, phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên.
Vừa thức dậy thì phát hiện nhà cửa của gia đình bị cậy bung.
Kiểm tra tủ trưng bày vàng thì chủ nhà phát hiện mất trộm số lượng lớn trang sức.
Với tổng số khoảng 200 lượng vàng gồm nhẫn, vòng, nữ trang trị giá nhiều tỷ đồng.
Nhận được tin báo, công an thị xã Tân Uyên cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường, thu thập dấu vết để điều tra vụ án.
Trích xuất hình ảnh từ camera đã cho thấy vào khoảng 1 giờ cùng ngày.
Một nam thanh niên cao lớn bịt mặt nghi đã leo cột điện vào từ ban công tầng 1.
Rồi di chuyển xuống tầng trệt nơi để vàng và lấy đi số vàng trên, sau đó nhanh chóng tẩu thoát.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh cho biết là đơn vị đang tạm giữ hình sự.
Các đối tượng là Lê Trọng Nghĩa, Nguyễn Minh Hải, Nguyễn Quốc Quân, Đoàn Văn Thành.
Để làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó nhận được đơn trình báo của một người phụ nữ ở phường Ninh Thạnh.
Thành phố Tây Ninh về việc con trai bà do thiếu nợ cho nên đã bị một số đối tượng bắt giữ.
Và yêu cầu trả nợ với số tiền là 50 triệu đồng, nếu không sẽ bán con trai bà sang Campuchia.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào chiều ngày 5 tháng 10, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Đối tượng Lê Trọng Nghĩa đang nhận tiền của người phụ nữ này.
Đồng thời các trinh sát đã tiến hành giải cứu an toàn cho anh Dương Quốc Thái.
Tại thời điểm giải cứu, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng.
và mời 6 đối tượng có liên quan về trụ sở công an để làm việc.
Bước đầu các đối tượng khai nhận Thái chơi đá gà bị thua nợ 100 triệu đồng và không có tiền trả.
Thái đã bị nhóm người tại Tân Châu bắt giữ để đòi nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã thực hiện lệnh tạm giữ.
Đối với Nguyễn Văn Luân sinh năm 1991, trú ở xã Đại Hóa, huyện Tân Yên.
Để điều tra về hành vi cố.
Ý gây thương tích. Và đây chính là đối tượng đã sử dụng súng tự chế bắn người khác.
Trong một cuộc ẩu đả giải quyết mâu thuẫn.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 5 tháng 10, tại một quán bia, giữa anh Phan Văn Quyền và Đoàn Văn Toản.
Cùng chú tại huyện Tân Yên xảy ra mâu thuẫn sâu sát.
Ngay sau đó, Quyền gọi điện thoại cho Nguyễn Văn Luân đến để giúp mình giải quyết mâu thuẫn.
Nhận được điện thoại, Luân mang theo súng tự chế đến quán bia thì vụ việc đã được hòa giải xong.
Cùng thời điểm đó, anh Nguyễn Văn Thùy cũng có mặt và xảy ra mâu thuẫn với Luân.
Hai bên lời qua tiếng lại, Luân dùng súng tự chế bắn về phía sau khiến Nguyễn Đình Thành.
Là bạn của Thùy bị thương ở vai, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Nguyên. Trong lúc đi về cái thì có hai đối tượng lên xe SH đấy đuổi theo em và anh Tình. Thế gần đến đoạn gần cầu Tràn thì áp sát và dùng dao kiếm dọa em, thì em mới dọa lại, em bảo là nếu như.
Được biết, khẩu súng tự chế này là loại súng hơi khí nén do Trung Quốc sản xuất.
Được Luân đặt mua qua mạng với giá 9 triệu đồng. Đây là cái đối tượng tuy chưa có tiền án tiền sự nhưng.
Đối tượng thường xuyên giao du với đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn và đối tượng hình sự tuy có nhà.
và đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn

và đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn
và đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn
Tại hiện trường, các vật chứng bị thu giữ gồm 18 con gà, 4 cặp ngựa sắt, cân đồng hồ.
Và số tiền hơn 12 triệu đồng.
Được biết tụ điểm đá gà trên nằm tại địa bàn giáp danh và có nhiều lối thoát.
Chính vì vậy đã thu hút nhiều đối tượng về đây đá gà ăn tiền.
Liên quan đến vụ nữ trưởng phòng quản trị văn phòng tỉnh ủy Đắk Lắk đã dùng bằng cấp 3 của chị gái.
Đang công tác trong Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng để học tập và thăng tiến.
Ông Lê Văn Tiến, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng cho biết là chị gái của nữ trưởng phòng đã viết tường trình.
Thừa nhận nữ trưởng phòng quản trị văn phòng tỉnh ủy Đắk Lắk trên là em gái của mình.
Theo ông Tiến, người liên quan là bà Trần Thị Ái Sa, sinh năm 1973, nhân viên điều dưỡng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Trong bản tường trình, bà Ái Sa viết rằng nữ trưởng phòng gây lùm xùm thời gian qua chính là em gái ruột của mình.
Và em gái của bà Sa tên thật là Trần Thị.
Ngọc Thêm, sinh năm 1975, chứ không phải là Trần Thị Ngọc Thảo như thông tin báo chí của tỉnh Đắk Lắk.
Bà Sa cũng khẳng định trong bản tường trình rằng hiện tại và trước đây, tất cả giấy tờ quan trọng và bằng cấp của bản thân đều để ở nhà mẹ đẻ.
Do đó, việc em gái tên Thêm lấy bằng cấp của mình để xin việc tại Đắk Lắk là hoàn toàn không hay biết.
Và bà Sa không cho em gái mượn bằng cấp.
cũng theo thường trình của bà sa sau khi nắm thông tin vụ việc qua các cơ quan báo chí
Bà đã trở về nhà mẹ ruột để lấy lại các giấy tờ bằng cấp của mình.
Về phần xác minh lý lịch đảng của em gái, bản thân bà Sa cũng không hề biết.
Đang lưu thông trên đường mòn Hồ Chí Minh đoạn qua huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Chiếc xe khách dường nằm chạy tuyến Nghệ An, Lào đã bất ngờ mất lái lao xuống ruộng.
Khiến một thanh niên 29 tuổi tử vong tại chỗ và rất nhiều hành khách khác bị thương.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên vừa xảy ra vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 9 tháng 10.
Trước đó, theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, xe khách dường nằm biển kiểm soát 37B.
Lưu thông trên đường mòn Hồ Chí Minh đoạn qua xã Sơn Trung, huyện Hương Sơn thì đã bất ngờ lao xuống ruộng.
Phát hiện vụ tai nạn, người dân địa phương đã có mặt đập kính giải cứu hàng chục hành khách bị thương.
Mắc kẹt trong xe đưa ra ngoài.
Riêng một nam hành khách sinh năm 1990 trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Bị thương nặng, mắc kẹt trong xe và đã tử vong sau đó.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt giải cứu hành khách gặp nạn, điều tiết giao thông.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe khách đã tránh một xe tải đi từ trong đường nhỏ đi ra cho nên đã mất lái.
Tại tỉnh Đắk Nông, từ tình hình thực tế tại địa phương, Công an huyện Đắk Minh đã triển khai công tác tuyên truyền.
Dán đề can phản quang nhận diện đối với xe công nông nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Kiềm chế và kéo giảm tai nạn liên quan đến loại phương tiện này trên địa bàn.
Bước đầu triển khai cho thấy là kết quả của những miếng dán phản quang đã mang lại tác dụng tích cực vào ban đêm.
Hoặc là thời điểm ánh sáng không đảm bảo.
Theo thống kê, hiện trên địa bàn huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông có khoảng hơn 6.000 xe công nông.
Hàng năm có không ít vụ tai nạn va chạm giao thông liên quan đến loại xe này.
Các vụ tai nạn va chạm giao thông thường xảy ra vào thời điểm đêm tối.
Các tuyến đường giao cắt với quốc lộ, tỉnh lộ.
Nơi có mật độ xe cộ nhiều. Xe công nông, máy kéo độ chế không có các hệ thống đèn phản quang nhận diện.
Nên rất nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Và để hạn chế nguy cơ và kéo giảm tai nạn giao thông liên quan đến loại phương tiện này.
Công an huyện Đắc Minh đã tham mưu các cấp lãnh đạo, chủ động triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó, chú trọng đến công tác tuyên truyền, dán đề can phản quang, đảm bảo an toàn giao thông đối với xe công nông.
Tổ chức cho bà con để dán cái phản quang miễn phí.
Để nhằm đảm bảo an toàn cho bà con khi lưu thông về ban đêm.
Thì qua đó thì bà con cũng đã nhìn nhận, cảm nhận được là cái việc làm của chúng tôi.
Ghi nhận được cái việc làm chúng tôi thì qua đó thì bà con cảm thấy về cái lưu thông trên đường về buổi tối rất là an toàn.
Để khi xe trước xe sau họ cảm thấy họ phát hiện ra xe trước xe sau nhờ cái phản quang.
Thì qua đó thì cái việc mà nó nhằm giảm bớt cái tai nạn về cái xe càng rất là hiệu quả.
Theo công an huyện Đắc Minh, từ khi triển khai vào đầu tháng 6 năm 2019 đến nay.
Trên địa bàn không xảy ra vụ tai nạn và va chạm giao thông liên quan đến xe công nông.
Giải pháp trên của công an huyện Đắc Minh đã được cấp ủy chính quyền và người dân trên địa bàn ghi nhận và đánh giá cao.
Về hiệu quả của công tác này đối với việc phòng ngừa tai nạn giao thông liên quan đến xe công nông.
Tôi thấy tốt để giao thông đường trên đường. Vậy tôi sẽ thông báo cho những anh em trong thôn xã không được tập trung dán cái can này. Huyện Đức Minh thì cũng đã dán cái mà cảm thấy là rất phù hợp và rất hợp lý cho con người dân.
Nhất là cái xe thông hành trên cái đường giao thông, rồi xe trước xe sau sáng đèn rồi là mình chiếu sáng rồi mình để thấy được là mọi thứ để mà tránh.
Cảm thấy em thấy là rất phù hợp mà cái thứ hai là cũng đỡ giảm một cái phần tai nạn cho mỗi con người.
Cái này là một điều rất là quan trọng và là giúp cho địa phương.
Gọi như là giảm thiểu được bớt cái tai nạn vào vụ mùa khi mà bà con sử dụng cái phương tiện công nông đi sản xuất.
Riêng cái việc này thì là một cái việc làm rất là hữu ích, cũng kính đề nghị các cấp chức năng.
Đội cảnh sát giao thông huyện là sẽ nhân rộng ra để đảm bảo cho cái phương tiện của bà con khi lưu thông trên đường khi thu hoạch mùa màng về thì là đảm bảo được cái an toàn.
Từ hiệu quả.
Bước đầu trong việc triển khai dán đề can phản quang đảm bảo an toàn giao thông đối với xe công nông ở huyện Đắc Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông sẽ tham mưu cho chính quyền nhân rộng mô hình này để góp phần phòng ngừa và giảm thiểu tai nạn giao thông trên toàn địa bàn.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Tô Quang Hiền sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại xã Tây Ninh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng Bùi Sĩ Thanh sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Lỗ Trường, xã Thụy Trường, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 2 cm trên trước cánh mũi phải.
Và đối tượng Tạ Thị Hồng Loan, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3, thị trấn Tân Minh.
Huyện Hàm Tân của tỉnh Bình Thuận.
Có đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 0,4 cm trên sau đầu mắt phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.